Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Yên Bái.
Địa chỉ tại thôn Hợp Nhất, xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình với 6 hành vi vi phạm trong lĩnh vực đất đai và bảo vệ môi trường.
Với tổng số tiền là 720 triệu đồng.
Sáu hành vi vi phạm gồm tự ý nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp để thực hiện dự án đầu tư, sản xuất.
Kinh doanh phi nông nghiệp khi chưa có văn bản chấp thuận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Không lập kế hoạch quản lý môi trường và báo cáo cơ quan phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường theo quy định.
Không thông báo bằng văn bản đến các cơ quan đã phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường về kế hoạch vận hành thử nghiệm.
Các công trình xử lý chất thải phục vụ giai đoạn vận hành, thực hiện không đúng một trong các nội dung trong báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Không lập hồ sơ báo cáo về kết quả thực hiện các công trình bảo vệ môi trường phục vụ giai đoạn vận hành.
Và gửi cơ quan phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường theo quy định, không lập lại báo cáo đánh giá tác động môi trường theo quy định.